Bộ Giao thông Vận tải vừa lập tổ công tác kiểm tra việc chấp hành quy định về luật.
Về pháp luật và luật cạnh tranh, luật giá đối với giá vé máy bay nội địa.
Quyết định thành lập tổ công tác nêu rõ thành phần tổ công tác gồm Cục Hàng không Việt Nam.
Vụ Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải, các đơn vị chuyên ngành của Bộ Công Thương.
Bộ Tài chính cùng Cục Quản lý Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Phòng điều tra và xử lý hành vi cạnh tranh không lành mạnh.
Bộ Công Thương, Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Theo quyết định của Bộ Giao thông Vận tải, tổ công tác có nhiệm vụ báo cáo kết quả.
Làm việc về Bộ Giao thông Vận tải, trong đó làm rõ việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về luật cạnh tranh, luật giá đối với giá dịch vụ vận chuyển hàng không nội địa.
Của các hãng hàng không Việt Nam, kiến nghị đề xuất cấp có thẩm quyền.
Về phương án xử lý những tồn tại vướng mắc.